Liên quan vụ đòi thu phế 500.000 đồng mỗi xe hàng vào cửa khẩu Kim Thành, sáng 26 tháng 5.
Đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cho biết, cơ quan công an đã triệu tập người đàn ông.
Trong video lan truyền trên mạng xã hội. Qua xác minh ban đầu, khoảng 13 giờ 30 phút chiều 24 tháng 5.
Một lái xe mang biển kiểm soát tỉnh Bình Định chở hàng xuất khẩu qua bến bãi ở cửa khẩu Kim Thành.
Sang Trung Quốc thì bị một người đàn ông đòi thu tiền. Trong đoạn hội thoại trên video.
Người đàn ông này nói đây là tiền cổng vào cửa khẩu. Khi tài xế cho biết đã đóng tiền cổng thì người này.
Nói, tiền cổng là tiền cổng, tiền bãi là tiền bãi, nghĩa là hai loại tiền các lái xe phải đóng khác.
Nhau khi vào khu vực cửa khẩu Kim Thành và xe nào cũng phải chịu như vậy.
Theo các tài xế, tất cả phương tiện xuất khẩu hàng hóa.
Trước khi vào sâu trong khu vực cửa khẩu Kim Thành đều phải qua bãi KB2 để làm thủ tục báo quan.
Thuật ngữ chỉ việc liên quan đến chi phí không chính thức khi làm thủ tục xuất khẩu hàng hóa.
Việc xuất hiện các đối tượng đứng ra thu phí phương tiện chở hàng xuất khẩu đi qua bến bãi.
Ở cửa khẩu Kim Thành đã xuất hiện từ lâu, gây bức xúc cho tài xế.
Đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai thông tin, ngay sau khi đoạn video nói trên.
Được lan truyền trên mạng xã hội, các đơn vị chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Hiện phía công an đã triệu tập người đàn ông đòi thu tiền phương tiện vào khu vực cửa khẩu để xác minh làm rõ vụ việc. Thưa quý vị, ngày 24 tháng 5, trên mạng xã hội xuất hiện một bài phản ánh của
Tài khoản tên Huyền Yumi về việc tới chơi tại bãi biển Tuần Châu, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh và bị thu phí. Theo tài khoản này, việc thu tiền tại các bãi biển là không hợp lý. Cụ thể, bài viết với nội dung: nay đoàn mình đi nghỉ ở Tuần Châu, cả đoàn đang chơi thì có đại diện của tập đoàn Tuần Châu ra thu tiền chơi ở bãi biển 30k một người.
Bên mình không đồng ý nộp tiền thì họ bảo sẽ cho lực lượng an ninh ra cưỡng chế.
Đoàn mình thuê 50 phòng khách sạn trong này mà ra bãi biển chơi còn bị thu phí.
Thử hỏi mọi người có quy định nào như vậy không? Hay đây là quy định riêng của tỉnh Quảng Ninh ạ?
Bài viết sau khi được đăng tải đã nhận được lượng tương tác rất lớn và có nhiều ý kiến trái chiều.
Khá đông ý kiến cho rằng việc du khách tới bãi biển tổ chức team building.
Với số lượng người đông thì việc thu phí là hợp lý vì các bãi biển tại Quảng Ninh và những địa phương khác đều thế.
Tuy nhiên, nhiều người cũng cho rằng việc thu phí 30.000 một người là quá cao.
Nói về vụ việc, đại diện tập đoàn Tuần Châu cho biết, vào khoảng 16 h 40 ngày 24 tháng 5.
Qua hệ thống camera giám sát, lực lượng an ninh của bãi biển thấy có đoàn khách khoảng 50 người.
Đang tổ chức chơi team building tại vị trí bãi cát tắm Tuần Châu.
Khu vực nhóm du khách tổ chức team building có căng dây bãi biển.
Và hệ thống âm thanh.
Vì vậy, lực lượng an ninh, quản lý bãi biển tới yêu cầu thu phí 30.000 một người.
Tuy nhiên, nhóm du khách này không đồng ý và cho rằng đã nhiều lần tổ chức chơi như vậy.
Ở các bãi biển khác nhưng chưa bao giờ mất phí.
Sau khi chơi team building xong, nhóm du khách không trả phí mà lên xe về khách sạn.
Cũng theo đại diện tập đoàn Tuần Châu, tại bãi tắm Tuần Châu có quy định thu phí dịch vụ team building 30.000 một người.
Dịch vụ đốt lửa trại 50.000 một người và dịch vụ thuê địa điểm tổ chức tiệc 70.000 một người.
Chiết khấu 10 người thì miễn phí một người.
Còn du khách tới tắm biển, đi dạo sẽ không mất phí.
Việc thu phí các dịch vụ trên để phục vụ công tác bảo trì, quản lý và dọn rác bãi biển.
Đại diện tập đoàn Tuần Châu nói, nhóm 50 du khách sau khi chơi team building xong thì không trả phí.
Sau đó tự nhặt rác và xuống tắm biển rồi đi về.
Phía lực lượng an ninh, quản lý của bãi biển không có lời lẽ nào xúc phạm hay gay gắt gì.
Đại diện thành phố Hạ Long cho biết thêm, việc thu phí các dịch vụ team building.
Đốt lửa trại, thuê mặt bằng tổ chức tiệc tại các bãi biển đều đã được cấp phép.
Liên quan đến vụ việc trên, phía thành phố Hạ Long cũng đã yêu cầu Phòng Văn hóa Thông tin.
Và Ủy ban Nhân dân phường Tuần Châu kiểm tra, làm việc với Ban Quản lý bãi biển Tuần Châu.
Để làm rõ thông tin du khách phản ánh.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận, team building đóng vai trò quan trọng trong mỗi tổ chức, doanh nghiệp.
Khi đây là hoạt động giúp giải tỏa căng thẳng và gắn kết các thành viên.
Tuy nhiên, điều đó không đồng nghĩa với việc.
Các công ty đua nhau vẽ ra các trò phản cảm, tục tĩu, vi phạm quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Vào năm 2022, hình ảnh nhóm chị em vui đùa trên bãi biển ở Hạ Long, Quảng Ninh.
Với nửa phần trên cơ thể không được che kỹ càng đã khiến dư luận vô cùng ngán ngẩm.
Sau khi phân tích hình ảnh video, nhiều ý kiến cho rằng video này được quay từ hơn 2 năm trước đó.
Ngày 13 tháng 9, trên các trang mạng xã hội bất ngờ lan truyền hình ảnh.
Đoạn clip ghi lại cảnh chơi team building.
Được cho là trên bãi biển Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đáng nói, một nhóm phụ nữ đã ăn mặc khá phản cảm trong lúc tham gia các trò chơi.
Thậm chí quanh khu vực này có nhiều người gồm có đàn ông, người già, trẻ nhỏ qua lại.
Qua hình ảnh ghi nhận, các chị em vui đùa trên bãi biển.
Tuy nhiên, nửa phần trên cơ thể lại không được che kỹ càng nên trông vô cùng nhức mắt.
Ngay sau khi các hình ảnh, đoạn clip được chia sẻ đã lập tức nhận nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều người cũng không khỏi bất ngờ và bức xúc vì sao các chị em lại có thể vô tư đến mức lố lăng phản cảm đến như vậy.
Hiện các cơ quan chức năng đang vào cuộc làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, sau khi phân tích kỹ hình ảnh video, nhiều ý kiến cho rằng video này được quay từ hơn 2 năm trước.
Từ đó, một câu hỏi được dư luận đặt ra là nếu thực sự vụ việc này diễn ra 2 năm trước, thời hiệu xử lý có còn không?
Bên cạnh đó cũng có quan điểm cho rằng cơ quan chức năng cũng cần xác minh.
Ai là người phát tán video này lên mạng xã hội và phát tán với mục đích gì.
Giải đáp về vấn đề này, theo luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Hiện nay định nghĩa cũng như các tiêu chí xác định hành vi phản cảm trong luật vẫn còn chưa rõ ràng.
Hơn nữa, chế tài xử phạt đối với các hành vi không phù hợp với truyền thống đạo đức, thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Hiện nay mới chỉ áp dụng trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo, căn cứ vào Nghị định 38/2021 NDCP.
Còn đối với những hành vi ăn mặc phản cảm tại nơi công cộng nói chung, hiện vẫn chưa có quy định chi tiết về chế tài xử phạt.
Tuy nhiên, nếu có căn cứ cho thấy hành vi này vi phạm quy định về trật tự công cộng, gây mất trật tự công cộng.
Thì căn cứ vào điểm A khoản 1 điều 7, Nghị định 144/2021 NDCP.
Những người này có thể bị phạt cảnh cáo hoặc.
Tiền từ 300.000 đến 500.000 đồng. Trong trường hợp hành vi này có dấu hiệu khiêu dâm tại nơi công cộng, căn cứ điểm E khoản 5 điều 7 nghị định này.
Người vi phạm có thể bị phạt tiền từ 5 đến 8 triệu đồng.
Về thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính trong vụ việc này, theo luật sư Tiền, điều 5 Nghị định 144/2021 NDCP quy định.
Thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội là 1 năm.
Và được tính từ thời điểm chấm dứt hành vi vi phạm.
Đồng thời căn cứ Điều 65 Luật xử lý vi phạm hành chính 2012, sửa đổi 2020, nếu hết thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính.
Thì không thể ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính, nhưng vẫn phải ra quyết định tịch thu tang vật.
Phương tiện vi phạm hành chính, nếu tang vật, phương tiện vi phạm hành chính thuộc loại cấm tàng trữ, cấm lưu hành hoặc tang vật.
Phương tiện mà pháp luật có quy định hình thức xử phạt, tịch thu và áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Được quy định.
Đối với hành vi vi phạm hành chính đó. Đối chiếu với quy định trên, nếu xác định được hành vi phản cảm của nhóm du khách tại bãi biển được thực hiện từ hơn 2 năm trước.
Thì đã hết thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính đối với nhóm người này.
Hình thức xử phạt bổ sung và biện pháp khắc phục hậu quả không áp dụng đối với hành vi vi phạm trên.
Nên cũng không đặt ra với người vi phạm trong trường hợp hết thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính.
Cũng theo quan điểm của luật sư Trần Xuân Tiền, cơ quan chức năng cần xác minh làm rõ.
Đoạn clip trên do ai đăng tải, phát tán lên mạng với mục đích gì?
Từ đó làm căn cứ tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Làm rõ quan điểm này, luật sư cho rằng hành vi nêu trên của một số cá nhân trong nhóm du khách.
Dù vì lý do gì cũng bị coi là hành vi phản cảm, lệch chuẩn về suy nghĩ và nhận thức.
Phản ánh văn hóa bên trong một con người.
Tuy nhiên, việc đăng tải phát tán video đăng lên mạng xã hội còn đáng chê trách hơn.
Bởi việc đăng tải hình ảnh clip có nội dung nhạy cảm, xấu độc.
Không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn ảnh hưởng xấu đến tâm lý của người tiếp nhận.
Tác động tiêu cực đến môi trường mạng và nhiều hệ lụy khác.
Để xảy ra những ồn ào không đáng có xung quanh vụ việc nêu trên.
Trách nhiệm không chỉ đặt ra đối với nhóm du khách du lịch tại bãi biển.
Mà còn thuộc về người đăng tải phát tán video.
Vì vậy, luật sư cho rằng cần có các giải pháp quyết liệt, triệt để trong việc giải quyết hai vấn đề này.
Trong đó ngoài việc mỗi người dân tự nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Tạo ra môi trường tham quan văn minh, lịch sự, phù hợp với văn hóa, thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Mặt khác, người dùng mạng xã hội cũng cần có ý thức sử dụng mạng một cách lành mạnh.
Biết chắt lọc nội dung khi đăng tải, trao đổi truyền bá hình ảnh clip để xây dựng môi trường mạng văn minh.
Thể hiện được nét văn hóa và giá trị con người Việt Nam.
Đối với những trường hợp vi phạm, cơ quan chức năng cần vào cuộc quyết liệt, mạnh mẽ và nghiêm khắc.
Đủ để cảnh tỉnh có tính răn đe các đối tượng có ý định vi phạm.
Về hình thức xử lý theo quy định tại điểm B khoản 4 điều 102 Nghị định 15/2020 NDCP.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện.
Hành vi cung cấp, truyền đưa thông tin có nội dung trái đạo đức, thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Có thể bị phạt tiền từ 30 triệu đến 50 triệu đồng.
Đồng thời buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp có được, buộc thu hồi đầu số, kho số viễn thông.
Do thực hiện hành vi vi phạm.
Nếu việc đăng tải nhằm mục đích xâm phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của người khác.
Thì người vi phạm còn phải chịu trách nhiệm dân sự như chấm dứt hành vi vi phạm, xin lỗi.
Cải chính công khai, bồi thường một khoản tiền để bù đắp tổn thất về tinh thần cho người bị hại.
Theo quy định tại Bộ luật Dân sự 2015.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi.
Và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.